Tại mỗi địa phương trên cả nước lại rộn ràng không khí của ngày Tết Trung Thu.
Tết Trung Thu không chỉ là ngày dành cho trẻ em.
Mà còn là dịp con cháu thể hiện lòng tôn kính với ông bà tổ tiên.
Ngày nay, tại nhiều địa phương, Tết Trung Thu đã được tổ chức như một ngày hội văn hóa cộng đồng đậm đà bản sắc dân tộc.
Trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tham gia vào một đêm hội Trung thu.
Với những mô hình đèn lồng khổng lồ, vừa lung linh vừa huyền ảo, bắt nguồn từ những tình yêu con trẻ.
Người dân đã có những cách làm sáng tạo, thổi luồng gió mới vào trò chơi dân gian truyền thống.
Tại thành phố bên dòng sông Lô lịch sử.
Từ bao đời nay, Trung thu đã gắn liền với tuổi thơ của mỗi người dân Việt Nam.
Gắn liền với những chiếc đèn ông sao, đèn kéo quân hay ông tiến sĩ giấy được làm thủ công mộc mạc và giản dị.
Giờ đây, khi đời sống phát triển, ngày Tết Trung thu cũng trở nên phong phú và đa dạng hơn.
Mỗi vùng đất, mỗi địa phương đều có những cách tổ chức khác nhau.
Để ngày Tết Trung Thu thực sự trở thành một ngày hội vui dành cho trẻ em.
Tại thành phố Tuyên Quang, những năm gần đây, cứ vào dịp Tết Trung Thu, khắp các phố phường dường như tưng bừng nhộn nhịp hơn cả.
Cứ gần tới ngày này, mỗi tổ dân phố lại đưa ra những ý tưởng mới mẻ và độc đáo.
Để xây dựng nên những mô hình đèn trung thu lớn và rước khắp các tuyến phố.
Những mô hình này không chỉ thể hiện sự khéo léo, sáng tạo của người dân mỗi tổ dân phố.
Mà còn tái hiện những biểu tượng dân.

Nét văn hóa truyền thống.
Trong tâm thức người Việt, rồng là biểu tượng linh thiêng và quyền lực.
Song lại rất gần gũi với đời sống tín ngưỡng ngay từ buổi đầu dựng nước.
Vừa là phúc thần của người làm ruộng, lại vừa là bản mệnh của người làm vua.
Nên rồng có vị trí đặc biệt trong đời sống chính trị, văn hóa và tinh thần của người Việt Nam.
Có lẽ vì thế, trong các mô hình mà mỗi tổ dân phố xây dựng.
Rồng là hình tượng được chọn để thể hiện nhiều hơn cả.
Là một trong những đơn vị có nhiều thành tích cao trong những năm trước.
Năm nay, Tổ nhân dân 29, phường Tân Quang lựa chọn mô hình với chủ đề.
Rồng ngậm ngọc phá cỗ, mô phỏng hình ảnh con rồng khổng lồ, uy nghi và sống động để tham gia rước trong ngày hội.
Trước đây thì cứ năm nào làm con đấy.
Nhưng nghĩ con rồng là con mà.
Thí dụ như là ở dưới mặt đất thì có con sư tử mới là con hổ báo là con dũng mãnh nhất.
Thì trên trời thì ta cũng phải có con chim ưng với lại con rồng.
Người ta có mơ tưởng những cái con mà đi đến cái tương lai rộng lớn hơn.
Và cũng đấy là cái trừu tượng thôi.
Nhưng mà thực chất ra đây để phát triển cho một cái trí thông minh cho các cháu.
Còn đây là mô hình đại chiến Bạch Đằng năm 900.
Của tổ nhân dân 31 phường Tân Quang.
Với ý tưởng xây dựng mô hình mô phỏng đại chiến Bạch Đằng.
Nhằm khơi dậy lòng tự tôn, tự hào dân tộc, giáo dục cho thế hệ trẻ về truyền thống dựng nước.
Và giữ nước của ông cha ta.
Bày tỏ quyết tâm của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Giữ vững chủ quyền thiêng liêng của đất nước.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì sự trường tồn mãi mãi của dân tộc Việt Nam.
Gồm có 3 phần.
Phần thứ nhất là cái xe ở dưới là để chở cái mô hình.
Phần thứ hai là toàn bộ cái thuyền chiến năm 938 của Ngô Quyền.
Mô hình mô phỏng lại cái mô hình đó.
Và phần thứ ba là các cái hình tượng là tướng Ngô Quyền và các cái tướng lĩnh và trên thuyền.
Thực hiện cái cuộc chiến này.
Chất liệu chủ yếu của mình là bằng tre.
Thông qua mô hình này muốn giáo dục cho con cháu.
Cái lòng tự tôn dân tộc.
Cái lòng quyết yêu nước.
Và lòng quyết tâm bảo vệ Tổ quốc của ông cha ta ngày xưa.
Con cháu hiện nay thấy được là cái lịch sử của ông cha ta.
Dựng nước và giữ nước như vậy.
Có cái quyết tâm bảo vệ Tổ quốc thiêng liêng.
Dù phải hy sinh nhưng vẫn quyết tâm bảo vệ thiêng liêng lãnh thổ của nước Việt Nam Dân Chủ.
Những mô hình phong phú đủ hình dáng dần được hình thành qua tâm huyết của mỗi người dân.
Mang đến người xem những thông điệp riêng.
Mỗi mô hình còn là sự tự hào về truyền thống quê hương cách mạng.
và khát vọng vươn lên của người dân Tuyên Quang.
Ngày nay, khi điều kiện kinh tế phát triển kéo theo những nhu cầu thiết yếu của cuộc sống.
Bởi thế, yếu tố thẩm mỹ về mâm ngũ quả trong ngày Tết Trung Thu ngày càng được coi trọng.
Mà vẫn không mất đi những hương vị và màu sắc truyền thống.
Để chuẩn bị cho đêm hội Thành Tuyên 2000.
Mâm ngũ quả trong ngày Tết Trung thu luôn mang một ý nghĩa đặc biệt.
Thể hiện tấm lòng, sự tôn kính của con cháu đối với tổ tiên.
Cầu mong sự may mắn và hạnh phúc sẽ đến với gia đình.
Bằng những sản vật sẵn có của địa phương, qua đôi bàn tay khéo léo của người dân nơi đây.
Đã tạo nên mâm ngũ quả đầy ý nghĩa như thế này.
Bên cạnh mâm ngũ quả dâng lên tổ tiên ngày Tết Trung Thu.
Mâm quả để trẻ con phá cỗ đêm rằm cũng ẩn chứa một nét đẹp riêng trong văn hóa Việt Nam.
Với chủ đề Cá chép trông trăng, mâm quả đêm hội Thành Tuyên 2000.
Là sự hội tụ các hương vị của mùa thu, đa dạng sắc màu, mang theo biết bao yêu thương.
Của ông bà, cha mẹ dành cho con cháu.
Việc duy trì những mâm cỗ trung thu truyền thống như thế này sẽ giúp cho thế hệ trẻ hiểu.
Và cảm nhận rõ hơn một văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam.
Góp phần gìn giữ cho các thế hệ mai sau.
Khi thành phố lên đèn, mọi công việc chuẩn bị đã xong.
Tất cả mọi người từ trẻ đến già đều đã sẵn sàng tham gia vào ngày hội.
Trong những bộ trang phục truyền thống, họ làm cho các tuyến đường của thành phố Tuyên Quang.
Thật sự ngập trong không khí của một lễ hội.
Sôi động và náo nhiệt. Hàng ngàn người dân từ khắp nơi tập trung.
Về các tuyến phố để cùng chiêm ngưỡng, thưởng thức những mô hình đèn khổng lồ.
Các mô hình mang những biểu tượng phong phú, độc đáo, đa dạng và hấp dẫn.
Thể hiện nhiều nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.
Với các chủ đề về truyền thuyết dân gian, chuyện lịch sử, chuyện cổ tích hay chủ đề về môi trường.
Đoàn rước của các tổ dân phố đã biến thành phố Tuyên Quang trở thành một bức tranh lung linh huyền ảo.
Đặc biệt, có nhiều mô hình không chỉ thể hiện các yếu tố mang tính nghệ thuật.
Mà còn mang cả ý nghĩa giáo dục truyền thống cách mạng.
Như đình Tân Trào, Lán Nà Nưa hay mô hình Lý Thái Tổ.
Giáo dục cho thế hệ trẻ về truyền thống lâu đời của đất nước Việt Nam.
Khơi dậy ý chí quật cường cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Cũng thông qua các mô.

Hệ trẻ cũng như người dân hiểu rõ hơn được truyền thống, lịch sử dân tộc Việt Nam.
Nâng cao ý thức giữ gìn bảo vệ môi trường, bảo vệ quê hương, đất nước.
Là một trong những ý nghĩa quan trọng nhất mà lễ hội mang lại.
Và có một điều đặc biệt khi tôi tham dự đêm hội Thành Tuyên 2019.
Đó là như quý vị và các bạn có thể thấy.
Ở phía sau lưng tôi đây là những đoàn người tấp nập đang rước diễu những mô hình khổng lồ.
Với những hình dáng, kích thước và màu sắc mang đậm những nét văn hóa đặc sắc.
Chỉ có ở Tuyên Quang và đây là lễ hội lớn nhất rước diễu những mô hình mà tôi được tham gia.
Tết Trung Thu đã thực sự trở nên ấn tượng với màn biểu diễn của các mô hình khổng lồ qua các tuyến phố chính.
Và đây đã trở thành một ngày hội mang đậm sắc màu văn hóa của nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Người dân và du khách đến đây thực sự bị chinh phục bởi sự công phu.
Độc đáo và hấp dẫn của các mô hình tham gia.

Một lần đến với Tuyên Quang thì em lại có một cảm xúc khác.
Và mỗi một lần nhìn thấy những mô hình mà mọi người làm ở đây rất là hoành tráng.
Rất là đẹp và thể hiện sự tài năng khéo léo, bàn tay khối óc của con người Tuyên Quang.
Thực sự là để làm được mô hình này mọi người rất là mất nhiều công sức.
Và em cảm thấy là mình.
May mắn thì mọi người đã được ngắm nhìn những mô hình này ở đây ạ.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đến với Tuyên Quang.
được cảm nhìn những mô hình rất là đẹp và ý nghĩa
Rất là đẹp và ý nghĩa. Thì chúng tôi cảm thấy như là trở lại tuổi thơ của chính chúng tôi.
Chúc cho Trung thu Tuyên Quang càng ngày về sau càng rực rỡ và đẹp hơn.
Tuyên Quang có cái lễ hội Trung thu này tổ chức rất là có ý nghĩa.
Cái như là một cái lịch sử mà chỉ có Tuyên Quang này có tổ chức được thôi.
Cho cả nước chỉ có Tuyên Quang này thôi.
Rất là vui và mọi người cũng rất là nhiệt tình trong cái lễ hội Trung thu tổ chức cho các em vui chơi.
Dù là lớn tuổi rồi nhưng mà cũng muốn đi chơi rồi.
Những cái bài nhạc dân gian hay là những cái điệu nhạc vậy.
Rất là thích.
Đây không chỉ là ngày Tết Trung thu của các em thiếu nhi.
Mà đã thực sự trở thành đêm hội của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Từ người già đến em nhỏ.
Trong lòng đều rộn ràng hòa mình vào không khí của đêm hội.
Ngoài ý nghĩa nhân văn cao cả.
Việc tổ chức lễ hội đường phố đã khơi dậy tinh thần đoàn kết của nhân dân.
Góp phần tôn tạo, lưu giữ những nét văn hóa truyền thống.
Tôi thấy là đây là một trong những cái lễ hội rất là tuyệt vời.
Từ trước đến nay những cái hình thức chơi như chỉ đèn ông sao hay là những cái mô hình rất là đơn sơ.
Và những cái hình ảnh đó nó cũng gợi cho chúng tôi những cái nét cũ của ngày xưa.
Nhưng đến ngày hôm nay thì tôi thấy rằng là đây là một cái những cái hình ảnh tuyệt vời.
Mà nhân dân thành phố Tuyên Quang đã đóng góp nên cái cuộc vui chơi cho các cháu.
Đó là một cái điều mà chúng tôi rất là biết ơn cái sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và đặc biệt là nhân dân tự nguyện đóng góp để tạo nên những cái mô hình.
Những linh vật cho các cháu chơi ngày Trung thu cổ truyền.
Nguyên liệu làm đèn chủ yếu là vật dụng tre, nứa sẵn có được người dân trẻ, vót, đan và kết chúng lại với nhau.
Tạo nên những con vật có hình dáng, kích cỡ, thần thái sống động.
Quả thực, sự sáng tạo và tài năng của người dân là vô cùng phong phú.
Trung bình mỗi năm có hàng trăm mô hình đèn trung thu của các tổ dân phố tham gia.
Kinh phí đều do người dân đóng góp và ủng hộ để làm nên một lễ hội Thành Tuyên lộng lẫy, lung linh sắc màu.
Chúng tôi tổ chức các hoạt động tuyên truyền, quảng bá về cái lễ hội Thành Tuyên qua các cái hình thức như là tuyên truyền miệng.
Tuyên truyền bằng các cụm pano cổ động, băng rôn tuyên truyền.
Rồi là chúng tôi cũng đã đăng ký quảng cáo tuyên truyền trên các trang mạng xã hội và bằng các hình thức tuyên truyền lưu động.
Tổ chức các hoạt động văn nghệ thể thao rồi là các hoạt động tuyên truyền khác tới từng xã phường.
Quảng bá hình ảnh của lễ hội cũng như là giới thiệu về quê hương đất nước, con người của Tuyên Quang.
Các hộ gia đình là cũng rất là phấn khởi, vui vẻ để tham gia thực hiện các mô hình.
Dưới những cái đôi bàn tay khéo léo của các hộ dân thì với những nghệ nhân ở trên địa bàn thì các cái mô hình là vừa rồi các đồng chí cũng biết là các cái mô hình là rất là đẹp.
Mỗi một năm thì có những cái mô hình rất là độc đáo, thể hiện cái nét đặc trưng riêng của thành phố Tuyên Quang.
Đồng thời là thể hiện qua các cái mô hình các cái con vật linh vật được tượng trưng cho các cái năm.
Rồi là để tượng trưng cho các cái mô hình mà cứ đến mỗi dịp Trung thu là các em thiếu nhi rất là thích.
Từ năm 2014, lễ hội Thành Tuyên được tổ chức với quy mô cấp tỉnh.
Thu hút hàng vạn du khách trong và ngoài nước đến với thành phố Tuyên Quang.
Lễ hội độc đáo này đã được sách kỷ lục Guinness Việt Nam xác nhận là lễ hội có nhiều mô hình đèn lớn nhất Việt Nam.

từ năm hai nghìn mười năm lễ hội thành t uncommon được sách kỷ lục vn xác nhận là mô hình đèn nhất việt nam
Hội được tổ chức gắn với nhiều sự kiện văn hóa lớn như Liên hoan nghệ thuật hát then, đàn tính các dân tộc Tày, Nùng, Thái toàn quốc.
Chương trình hợp tác phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc.
Có thể nói rằng là cái dịp lễ hội năm nào cũng vậy, Tuyên Quang sẽ đón một cái lượng khách rất lớn.
Theo chúng tôi ước tính vào khoảng độ 50 đến 70 nghìn người sẽ đổ về Tuyên Quang.
Và chúng tôi thấy là đây là một cái sản phẩm du lịch rất tốt. Chính vì thế mà đã thu hút được rất nhiều du khách.
Nhưng đồng thời là đối với Tuyên Quang thì cái cơ sở hạ tầng du lịch của chúng ta cũng đang còn rất nhiều cái hạn chế.
Và chúng tôi phải chuẩn bị rất nhiều cái phương án, đặc biệt là cái phương án lưu trú cho khách.
Hiện nay toàn bộ các nhà khách và nơi lưu trú của Tuyên Quang mà có thể được thì đều đã kín hết.
Và cái việc quá tải là chắc chắn sẽ xảy ra.
Chúng tôi mong muốn là nhân dân với cái tính xã hội hóa của cái lễ hội Thành Tuyên này thì cũng sẽ tiếp tục và nhìn thấy được những cái lợi thế.
Mà khi chúng ta có một cái số lượng đông khách đổ về với Tuyên Quang.
Thì đồng bào Tuyên Quang chúng ta sẽ nhìn thấy một cái nguồn lợi ở trong đó.
Chúng ta bắt đầu tham gia vào du lịch.
Chúng tôi nghĩ đấy là cái điều kiện, cái điều cần thiết mà chúng ta phải nhận thức lại.
Và mong muốn là tất cả những người dân của Tuyên Quang.
Với cái sản phẩm du lịch này cùng nhau chung tay để chúng ta có thể là có được một cái sản phẩm du lịch tốt.
Với sự tái hiện những nét đẹp văn hóa dân gian trong ngày Tết Trung Thu.
Đêm hội Thành Tuyên đã giới thiệu cho du khách trong và ngoài nước về mảnh đất và con người nơi đây.
Một vùng đất giàu bản sắc và đang phát triển từng ngày.
Với mỗi người dân Tuyên Quang, đây trở thành một ngày hội lớn.
Mang giá trị văn hóa.
Và giá trị nhân văn sâu sắc.
Việc duy trì và phát triển một ngày Tết Trung thu như thế này.
Sẽ góp phần nâng cao tinh thần đoàn kết của mỗi người dân.
Và khẳng định trong đó những giá trị trường tồn của các dân tộc. Thưa quý vị và các bạn, nhắc đến nghệ nhân Hà Thuấn ở xã Tân An, huyện Chia.